Các bạn cần nhớ là tiền đầu tư phải được chuyển vào tài khoản của tổ chức hoặc công ty, không bao giờ chuyển vào tài khoản cá nhân.
Trường hợp mà kẻ xấu mạo danh các công ty quản lý quỹ uy tín để lừa đảo hiện đang rất phổ biến.
Nên tốt nhất bạn hãy liên hệ trực tiếp công ty quản lý quỹ để kiểm tra thông tin trước khi quyết định đầu tư.
Đã có không ít các vụ lừa đảo, chiếm đoạt tài sản từ các hoạt động kêu gọi đầu tư tài chính bị phanh phui.
Và cũng có không ít các nạn nhân đã sập bẫy.
Thế nhưng, dường như giấc mộng đổi đời đã khiến một bộ phận người dân vẫn cả tin nghe theo những lời lôi kéo hấp dẫn, dẫn đến mất tiền oan.
Thay vì trông chờ hoàn toàn vào cơ quan pháp luật hay các ngành chức năng mỗi khi bị lừa.
Mỗi người cần tự bảo vệ mình bằng cách cẩn trọng với những lời mời đầu tư từ các trang thông tin lừa đảo trên mạng.